Chiều nay, tỉnh Hòa Bình tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư năm 2018 và lễ hội cây ăn quả có múi và hội chợ nông nghiệp năm 2018.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và lãnh đạo các bộ ngành trung ương, đại diện các nhà đầu tư trong nước và nước ngoài dự buổi lễ.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương và đánh giá cao sự nỗ lực, cố gắng của Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Hòa Bình vì những gì đã làm được trong năm qua.
Thủ tướng hoan nghênh và cảm ơn các nhà đầu tư trong và ngoài nước đã đến đầu tư hợp tác và thể hiện sự quan tâm đối với tỉnh Hòa Bình.
Thủ tướng đánh giá cao việc tỉnh Hòa Bình đã chủ động xây dựng đề án phát triển vùng động lực kinh tế đến năm 2020, định hướng đến năm 2030.
Thủ tướng gợi ý tỉnh Hòa Bình tập trung vào ba mũi nhọn để phát triển trong thời gian tới.
Một là phát triển dịch vụ du lịch, xây dựng Hòa Bình thành tỉnh du lịch.
Hai là phát triển nông lâm nghiệp chế biến ứng dụng công nghệ cao.
Ba là phát triển công nghiệp địa phương những lĩnh vực giàu tiềm năng.
Thứ nhất, người ta thường hay nói nhất cận thị, nhị cận sông.
Mình thì cận thị rất rõ ràng rồi, gần Hà Nội, cận sông sông Đà nổi tiếng rồi.
Cho nên chúng ta thêm một câu nữa, nhất cự ly, nhì tốc độ.
Cho nên việc phát huy lợi thế địa chiến lược vùng thủ đô.
Tuyến cao tốc Láng Hòa.
Lạt ví như hành lang kinh tế Đông Tây, Hà Nội Hòa Bình.
Tuyến Láng Hòa Lạc sẽ tạo ra những động lực tăng trưởng mới, sức bật mới, không chỉ của Hòa Bình mà các tỉnh Tây Bắc.
Việc thứ hai, các vị đã có nhiều kinh nghiệm tốt tỉnh Hòa Bình của chúng ta.
Công tác xúc tiến đầu tư, cung ứng dịch vụ hỗ trợ tốt nhất cho nhà đầu tư.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, thu hút các con số lớn đến với địa phương. Cái phần thứ ba.

Thủ tướng cho rằng Hòa Bình phải nỗ lực cải thiện môi trường kinh doanh.
Đặt mục tiêu tiệm cận với mặt bằng chung của vùng thủ đô trong 5 năm tới.
Tỉnh cần chú trọng vấn đề liên kết vùng, tham gia sâu hơn vào chuỗi sản xuất, chuỗi giá trị.
Để mở rộng khả năng tiếp cận thị trường.
Tại hội nghị, dưới sự chứng kiến của Thủ tướng Chính phủ và các bộ ngành trung ương.
Tỉnh Hòa Bình đã trao quyết định chủ trương đầu tư cho 11 dự án.
Tổng số vốn đăng ký đầu tư hơn 11.300 tỷ đồng.
Ký 18 bản ghi nhớ đầu tư với tổng số vốn khoảng 68 tỷ đồng.